Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị khán giả, tiếp cận cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, Việt Nam đã và đang đạt được một số thành tựu mới.
Góp phần tạo tiền đề cho việc phát triển rộng rãi những ứng dụng của công nghệ đến mọi lĩnh vực của đời sống.
Trong đó có phát triển thành phố thông minh.
Việc thành phố thông minh được xây dựng trên nền tảng của công nghệ cũng được xem là giải pháp hữu hiệu cho sự phát triển bền vững.
Trước hết, xin được kính mời quý vị khán giả cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần qua.
Tình trạng nhập khẩu phế liệu vào Việt Nam trong thời gian qua diễn biến phức tạp và nghiêm trọng.
Nhu cầu về phế liệu như giấy vụn hay nhựa để làm nguyên liệu dù có lợi về kinh tế cho nhiều nhà sản xuất nhưng lại không có lợi về môi trường.
Hiện nay còn tồn đọng nhiều container phế liệu nhập khẩu tại các cảng.
Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường thanh tra toàn diện công tác cấp phép nhập khẩu phế liệu và xử lý nghiêm nếu phát hiện ra sai phạm.
Trong thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp thường trực Chính phủ về công tác quản lý môi trường trong hoạt động nhập khẩu và sử dụng phế liệu làm nguyên liệu sản xuất.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường thanh tra toàn diện công tác cấp phép nhập khẩu phế liệu trong thời gian qua, xử lý nghiêm các cán bộ có liên quan, thu hồi giấy phép của các doanh nghiệp nếu phát hiện sai phạm.
Cùng với đó tăng cường phối hợp để kiểm soát chặt chẽ, tốt hơn việc nhập khẩu phế liệu vào Việt Nam trong thời gian tới, không để Việt Nam trở thành bãi thải, ảnh hưởng tới môi trường sống và uy.

Của Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa tối đa chỉ bằng 80% của các ngân hàng thương mại.
Đây là nội dung trong dự thảo nghị định về tổ chức hoạt động Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa đang được Bộ Kế hoạch và Đầu tư xây dựng lấy ý kiến.
Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa là quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách, hoạt động không vì mục tiêu lợi nhuận, do Thủ tướng lập với số vốn 2.000 tỷ đồng.
Quỹ sẽ cho vay tài trợ các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo, doanh nghiệp nhỏ tham gia cụm liên kết ngành, chuỗi giá trị, tiếp nhận và quản lý nguồn vốn vay, tài trợ, ủy thác của các tổ chức cá nhân hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Lãi suất cho vay của quỹ không vượt quá 80% mức thấp nhất của lãi suất cho vay thương mại, trên cơ sở so sánh lãi suất cho vay của các ngân hàng có trên 50% vốn sở hữu nhà nước.
Lãi suất cho vay được chia thành các mức khác nhau, được xác định theo thời hạn cho vay, lĩnh vực hoạt động hoặc xếp hạng mức độ tín nhiệm của doanh nghiệp.
Dự thảo nghị định sẽ được trình chính phủ cho ý kiến ban hành vào quý 3 năm nay.
Thưa quý vị và các bạn, tiếp cận của cách mạng công nghiệp lần thứ tư, Việt Nam đã và đang đạt được một số thành tựu mới, góp phần tạo tiền đề cho việc phát triển rộng rãi những ứng dụng của công nghệ đến mọi lĩnh vực của đời sống, trong đó có phát triển thành phố thông minh.
Việc thành phố thông minh được xây dựng trên nền tảng của công nghệ cũng được xem là giải pháp hữu hiệu cho sự phát triển bền vững.
Sự tập trung dân số tại các thành phố lớn.
Tốc độ gia tăng của đô thị.
Mang lại cho các thành phố một số thách thức trong việc xây dựng kế hoạch, quản lý và điều hành, bảo đảm cho các thành phố phát triển bền vững về kinh tế, xã hội, đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng của người dân.
Bắt đầu với các hạng mục cơ bản như cơ sở hạ tầng, môi trường, giao thông.
Và ứng phó với thiên tai, các yêu cầu về nhà ở, năng lượng cũng như an ninh, y tế và giáo dục.
Trong hơn một thập kỷ qua, nhiều quốc gia và thành phố lớn trên thế giới đã chuyển hướng sang xây dựng thành phố thông minh.
Là một thành phố sáng tạo, sử dụng công nghệ thông tin và truyền thông và các phương tiện khác để nâng cao chất lượng cuộc sống, hiệu quả hoạt động của dịch vụ đô thị.
với sự phát triển vượt bậc của khoa học công nghệ
Vượt bậc của khoa học công nghệ.
Mà đặc biệt là công nghệ thông tin.
Với nền tảng là blockchain, là trí tuệ thông minh AI, là Big Data và IoT.
Thì đang làm thay đổi bộ mặt và cuộc sống của nhân loại.
Phát triển để có được những con người thông minh, những kết nối thông minh, một cộng đồng thông minh.
Làm cho cái cuộc sống con người trở nên được tốt đẹp hơn.
Xã hội sẽ nâng cao được năng suất, chất lượng, giảm thiểu được các cái nguồn cái lãng phí.
Và tận dụng, chia sẻ được các cái nguồn lực đang có.
Và từ đó tối ưu hóa, tối đa hóa được cái chất lượng cuộc sống.
Trên cơ sở xem xét đánh giá các tiềm năng lợi thế của Việt Nam.

Định hướng rõ nét về việc khai thác và phát huy các lợi thế của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đẩy mạnh ứng dụng, phát triển cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin truyền thông.
Thực hiện các chỉ đạo của Đảng và Chính phủ.
Cùng với sự nhanh nhạy trong tiến trình tiếp cận với công nghệ mới.
Một số doanh nghiệp, công ty công nghệ cũng đã cho ra mắt nhiều sản phẩm phần mềm, phần cứng.
Ứng dụng công nghệ tiên tiến hiện đại.
Mới đây, công ty cổ phần công nghệ BMG Ami đã đưa ra thị trường 11 sản phẩm công nghệ.
Với những tính năng ưu việt.
Từ những sản phẩm dành cho trung cư, nhà cho thuê.
Tới các ứng dụng dành cho trường đại học, bảo mật, kết nối chuyển đổi dữ liệu từ xa.
Cùng với các sản phẩm phần cứng đã đem lại tiện ích cho cư dân.
Góp phần hướng tới xây dựng thành phố thông minh.
Những sản phẩm mà AMI đang phát triển như ngày hôm nay.
Đó chính là những thành tố để kết nối với nhau.
Tạo thành nền tảng số hóa đầu tiên dành cho thành phố thông minh.
Bởi vì những sản phẩm của Ami bao gồm từ việc quản lý nhà.
Quản lý cư dân, quản lý sinh viên, trường học.
Đến quản lý những dịch vụ xung quanh.
Đó chính là những cái yếu tố cơ bản để trở thành nền tảng thành phố thông minh. Thì.
Dựa trên cái nền tảng này thì những thành phố trong tương lai.
Muốn xây dựng số hóa dữ liệu, số hóa dịch vụ.
Kết nối tất cả các bên với nhau.
Như là bên ban quản lý, bên cư dân, bên dịch vụ, bên sửa chữa.
Thì có thể ứng dụng của AMI trong việc trở thành nền tảng.
Dành cho thành phố thông minh.
Kỳ vọng của Ami trong tương lai có thể là trở thành ứng dụng.
Dành cho tất cả mọi người Việt Nam.
Và nó sẽ là siêu ứng dụng AMI Citizen.
Để giúp cho cuộc sống của mỗi người Việt Nam trở nên tốt đẹp hơn.
Và khiến cho tất cả các sản phẩm được tạo ra.
Hay là cuộc sống của cư dân.
Được trở nên minh bạch hơn, trung thực hơn, chính xác hơn.
Và kết nối tạo nhiều giá trị hơn.
Một thành phố thông minh sẽ là nền tảng.
Cho sự phát triển kinh tế bền vững của các xã hội hiện đại.
Hy vọng rằng trong tương lai sẽ có nhiều sản phẩm công nghệ hiện đại.
Được ra đời.
Giúp các đô thị xây dựng các chiến lược thích ứng mới.
Góp phần làm cho cuộc sống của cư dân trở nên tốt đẹp hơn.
Theo số liệu từ Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Trong 7 tháng qua, tổng vốn đầu tư của Việt Nam ra nước ngoài.
Đạt gần 280 triệu đô la Mỹ.
Trong đó lĩnh vực tài chính ngân hàng đạt 105,8 triệu đô la Mỹ.
Chiếm 37,8% tổng vốn đầu tư.
Trong 7 tháng đầu năm nay.
Có 81 dự án được cấp mới giấy chứng nhận đầu tư.
Với tổng vốn của phía Việt Nam.
là trên 238 triệu đô la.
Dự án điều chỉnh vốn.
với số vốn tăng thêm là 41,3 triệu đô la.
Trong đó dẫn đầu là lĩnh vực tài chính, ngân hàng.
Đạt 105,8 triệu đô la.
Tiếp theo sau là lĩnh vực nông lâm nghiệp và thủy sản.
Trong 7 tháng có 32 quốc gia vùng lãnh thổ.
Nhận đầu tư của Việt Nam.
Trong đó dẫn đầu là Lào với 84 triệu đô la.
Chiếm 30% tổng vốn đầu tư.
Sau đó là Italia và Slovakia.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện Việt Nam đã vươn lên đứng đầu khối ASEAN.
Đứng thứ hai châu Á.
Và đứng thứ năm thế giới về xuất khẩu gỗ và lâm sản.
Ngành chế biến gỗ và lâm sản.
Là ngành hàng có giá trị xuất khẩu chủ lực.
Và là một trong số ít ngành hàng.
Đem lại giá trị xuất khẩu siêu cao của Việt Nam.
Với giá trị xuất siêu năm 2017.
Giá trị xuất khẩu đồ gỗ và lâm sản.
Đạt trên 8 tỷ đô la.
tăng tám lần so với năm hai nghìn mười
tăng mười so với năm hai nghìn năm
Tăng 10% so với năm 2016.
Chỉ tính riêng 7 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Xuất khẩu sản phẩm đồ gỗ và lâm sản.
Đạt kim ngạch 5,3 tỷ đô la.
Hiện cả nước có khoảng 4.500 doanh nghiệp.
Kinh doanh, chế biến gỗ và lâm sản.
Bao gồm 3.900 doanh nghiệp trong nước.
Và 600 doanh nghiệp FDI.
Tạo việc làm cho hơn 500 lao động.
Ngoài ra còn thu hút hàng triệu lao động.
Ở khu vực nông thôn miền núi.
Trong lĩnh vực trồng rừng.
Cung cấp nguyên liệu.
Đến nay sản phẩm gỗ và lâm sản.
Việt Nam đã có mặt.
Ở trên 120 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Các thị trường lớn nhất của Việt Nam.
Trong nhiều năm qua là Hoa Kỳ.
Trung Quốc, Nhật Bản, EU và Hàn Quốc.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có tờ trình.
Chính phủ dự thảo nghị định.
Của Chính phủ quy định về kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Nội dung dự thảo mới nhất này.
Đã gỡ được nhiều vấn đề dư luận đang quan tâm.
Trong đó đã bỏ nội dung yêu cầu.
Xe hợp đồng như là Grab.
Phải gắn màu taxi điện tử.
Theo dự thảo mới nhất.
Trình chính phủ, ô tô kinh doanh vận tải.
Hành khách theo hợp đồng có phù hiệu.
Xe hợp đồng phải niêm yết giữ xe hợp đồng.
Hoặc xe hợp đồng điện tử.
Niêm yết các thông tin trên xe theo quy định.
Trường hợp ô tô kinh doanh vận tải khách.
Theo hợp đồng sử dụng cả hợp đồng bằng văn bản giấy.
và hợp đồng vận tải điện tử.
Thì niêm yết chữ xe hợp đồng điện tử.
Không cần phải gắn màu.
Đối với kinh doanh vận tải hành khách bằng taxi.
Xe taxi tính tiền thông qua phần mềm.
Có hộp đèn với chữ taxi điện tử.
Gắn cố định trên nóc xe theo quy định.
Trường hợp xe taxi sử dụng cả phương thức tính tiền.
Thông qua đồng hồ và thông qua phần mềm.
Phải gắn hộp đèn với chữ taxi cố định trên nóc xe.
Cùng với sự tăng trưởng của ngành du lịch.
Hàng loạt các dự án khu nghỉ dưỡng khách sạn.
Khu vui chơi giải trí lớn hiện đại.
Đã được đầu tư xây dựng tại khu vực ven biển.
Bất động sản du lịch biển.
Đang trở thành một trong những lĩnh vực triển vọng.
Thu hút sự quan tâm đặc biệt của các doanh nghiệp, các nhà đầu tư.
Với lợi thế bờ biển dài, an ninh tốt.
Thị trường bất động sản du lịch biển tại Việt Nam.
Rất thuận lợi để phát triển.
ước tính năm hai nghìn mười bảy
Có 12.500 sản phẩm bất động sản du lịch.
Chủ yếu ở các vùng ven biển.
Như condotel, biệt thự nghỉ dưỡng.
Được đưa vào giao dịch.
Sang năm 2018.
Các giao dịch tập trung vào các khu vực như.
Quy Nhơn, Quảng Bình, Vân Đồn, Bắc Vân Phong.
Với quy hoạch đến năm 2020.
Thu hút khoảng 58 triệu lượt khách du lịch.
Thì cơ hội để tham gia vào phân khúc bất động sản du lịch biển.
Là tiềm năng rất lớn.
Tôi cho rằng.
Ngay lúc này.
Thị trường bất động sản du lịch biển Việt Nam.
Đã khởi sắc.
Tốc độ tăng trưởng GDP của Việt Nam.
Rơi vào khoảng 6 đến 7% như hiện nay.
Đã đem tới động lực phát triển rất lớn.
Cho thị trường này.
Bên cạnh đó.
Thị trường cũng đã được.
thị trường đã được trang bị khá tốt
Với những nền tảng quản lý du lịch.
Cũng như cơ sở hạ tầng.
Hiện nhiều dự án cao cấp được xây dựng.
Dọc theo đất nước.
Thu hút nhà đầu tư trong và ngoài nước tham gia.
Tuy nhiên, để phân khúc bất động sản này.
Phát triển tương xứng với tiềm năng vốn có.
Cần có những hỗ trợ từ phía chính sách.
Theo đại diện của Bộ Xây dựng.
Để có cơ sở cho công tác quản lý.
Tránh những tranh chấp mâu thuẫn có thể xảy ra sau này.
Bộ đang nghiên cứu.
Để có những hướng dẫn cụ thể về
Đặc biệt là loại hình condotel.
Sản phẩm có nhiều tranh cãi.
Ngay từ tên gọi.

Sẽ không có nhiều cái hội thảo, sẽ không có nhiều cái cuộc bàn luận.
Nhưng vì chúng ta hiểu từ tiếng Anh nó sang.
Cho nên nó có những cái khác nhau.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Để thị trường du lịch nghỉ dưỡng.
Và bất động sản ven biển Việt Nam phát triển.
Cần thay đổi nhiều yếu tố để cạnh tranh.
Nên nới lỏng quy định.
Cho những khách du lịch châu Á đến Việt Nam dễ dàng hơn.
Mở rộng sân bay.
Thêm ngân sách đầu tư cho ngành du lịch.
Cũng như cải thiện chất lượng dịch vụ tại sân bay.
Bên cạnh đó.
Cần tăng cường nhiều loại hình khách sạn.
Cơ sở lưu trú.
Với sự đa dạng về mức giá.
Để khách du lịch có thêm nhiều lựa chọn.
Thưa quý vị và các bạn.
Những thông tin kinh tế vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin gửi về.
Chương trình Nhịp sống kinh tế.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình được phát mới vào 9 h 45 phút Chủ nhật.
Và phát lại vào 9 giờ thứ.
Hai, 15 giờ 30 phút thứ.
Tư, 10 giờ 30 phút thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi.
Chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web.
Nhândântv vn.
Hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại.